Tình hình chiến sự ở dải Gaza vẫn diễn ra ác liệt bất chấp những lời kêu gọi ngừng bắn trong dịp Giáng sinh.
Các quan chức Palestine cho biết các cuộc không kích của Israel trong đêm qua ở dải Gaza đã khiến ít nhất 78 người thiệt mạng.
Đây được coi là một trong những đêm chết chóc nhất ở Gaza trong cuộc xung đột giữa Israel và Hamas đã kéo dài 11 tuần.
Các cuộc tấn công của Israel bắt đầu vài giờ trước nửa đêm ngày 24 tháng 12 và kéo dài sang ngày 25 tháng 12.
Người dân địa phương và truyền thông Palestine cho biết Israel đã tăng cường không kích và nã pháo vào khu vực Bureij ở trung tâm Gaza.
Theo người phát ngôn cơ quan y tế Gaza, ít nhất 70 người đã thiệt mạng trong cuộc không kích của Israel.
Nhằm vào khu dân cư của trại tị nạn Maghazi ở miền trung Gaza, trong đó có nhiều phụ nữ và trẻ em.
Kể từ khi lệnh ngừng bắn Israel Hamas kéo dài một tuần kết thúc vào đầu tháng 12.
Giao tranh đã lan rộng từ phía bắc dải Gaza đến những khu vực đông dân cư ở miền Trung và miền Nam.
Trong một phát biểu qua video vào ngày hôm qua.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tuyên bố sẽ đẩy sâu chiến dịch tại dải Gaza và chiến đấu cho đến khi giành chiến thắng trước Hamas.